Cái chết bất thường của một nạn nhân 70 tuổi làm rúng động cả một vùng quê yên bình.
Bà cụ không có hiểm khích với ai xung quanh đây.
Ai là người đã ra tay sát hại bà cụ một cách man dợ đến như vậy?
Đầu tháng 7 năm 2013, người dân tại xã Hồng Tiến, huyện Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên.
Cũng không thể nào quên được một vụ án mạng đau lòng.
Nạn nhân là mẹ của một giám đốc trên địa bàn tỉnh.
Trong đêm khuya, kẻ gian đã rình rập lẻn vào nhà lấy đi đồ đạc rồi ra tay sát hại gia chủ.
Chúng tôi xin đưa lại vụ án mạng và thủ đoạn của đối tượng để quý vị phòng ngừa.
Chiều muộn, những người dân tại xóm Hiệp Đồng, xã Hồng Tiến, huyện Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên.
Đang tất bật chuẩn bị bữa cơm tối cho gia đình.
Ngõ xóm chỉ có vài đứa trẻ chạy chơi nô đùa.
Ba mẹ con chị Hằng cũng vừa về tới nhà sau mấy ngày đi du lịch.
Đứng trước cửa nhà, cửa vẫn đóng im ỉm.
Mọi khi vào giờ này là bà Ký mẹ chồng chị hay ngồi trước cửa chờ con cháu về ăn cơm.
Chị Hằng gọi mãi vẫn không thấy bà ra mở cửa.
Hé mắt qua cửa sổ, trong nhà tiếng tivi vẫn bật, quạt vẫn chạy.
Bỗng chị Hằng hoảng hốt thấy mẹ chồng nằm bất động cạnh cầu thang.
Nghĩ bà Ký bị cảm nên ngã, chị vội vàng gọi chồng là anh Cường từ chỗ làm về mở cửa.
Vào đến trong nhà.
Anh chị Cường bàng hoàng phát hiện bà Ký đã tử vong.
Chiếc kết sắt của gia đình bị cậy tung.
Toàn bộ tài sản trong két bị biến mất.
Anh Cường vội vàng hô hoán hàng xóm và báo cáo sự việc tới cơ quan công an.
Sự việc xảy ra quá đỗi bất ngờ với vợ chồng anh Cường.
Bởi vừa buổi trưa, do vợ con đi du lịch đã 3 ngày.
Ở nhà chỉ có anh Cường và bà Ký.
Hai mẹ con còn chuyện trò hẹn chiều nay đón mẹ con chị Hằng về.
Rồi cả nhà cùng đi ăn.
Sau bữa cơm trưa, anh Cường đến cơ quan làm việc.
Trong khi mẹ anh còn chuẩn bị đi ngủ.
Chỉ mấy tiếng đồng hồ, bà Ký mẹ anh đã bị sát hại.
Khiến cho anh Cường và gia đình vô cùng đau xót.
Cái chết của bà Nguyễn Thị Ký, sinh năm 1900.
Làm cho những người dân xóm Hiệp Đồng hoang mang và bất bình.
Họ bàn tán xôn xao trước cái chết của bà Ký.
Vốn là người hiền lành, bà Ký không có mâu thuẫn với ai.
Cũng chẳng nợ nần.
Vì bà suốt ngày ở nhà lo trông nom nhà cửa, con cái cho vợ chồng anh Cường.
Không biết vì sao bà lại bị sát hại một cách dã man đến như vậy.
Thông tin về cái chết của bà Nguyễn Thị Ký được báo lên chính quyền địa phương và công an huyện Phổ Yên.
Nhận được tin báo, công an huyện Phổ Yên đã nhanh chóng triển khai lực lượng, tiến hành bảo vệ hiện trường.
Đồng thời báo cáo lên cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Nguyên để cùng phối hợp để triển khai.
Sau khi nhận được thông tin từ cơ sở.
Dưới sự chỉ đạo trực tiếp của giám đốc công an tỉnh.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã triển khai lực lượng gồm các cán bộ, chiến sĩ phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Thái Nguyên.
Phối hợp với các ngành chức năng, chính quyền địa phương khẩn trương có mặt tại hiện trường.
Tổ chức khám nghiệm pháp y, khám nghiệm hiện trường, thu thập các tài liệu và chứng cứ.
Theo thông tin khám nghiệm hiện trường, ban đầu cơ quan chức năng cho thấy.
Bà Ký tử vong trong tình trạng nằm nghiêng ngay tại phòng khách tầng 1 của ngôi nhà.
Ngay gần đó, chiếc kết sắt bị cậy tung cửa.
Đằng sau ngôi nhà, cơ quan điều tra thu được một chiếc xà beng và một chày gỗ cùng một vài dấu vết hung thủ để lại.
Qua công tác khám nghiệm pháp y cho thấy bà Ký bị đối tượng dùng vật cứng tác động vào gáy, vào cổ dẫn đến tử vong.
Kiểm tra tài sản thì phát hiện toàn bộ tài sản trong kết sắt bao gồm 110 triệu đồng.
Cùng hai cây vàng và một số dây chuyền vàng tây đã bị mất.
Sau khi công tác khám nghiệm tại hiện trường hoàn tất, cơ quan điều tra khẳng định.
Đây là một vụ án mạng giết người cướp tài sản đặc biệt nghiêm trọng.
Hành vi của đối tượng thể hiện tính hung hãn cao độ, quyết tâm tước đoạt mạng sống của nạn nhân đến cùng.
Xác định tính chất nghiêm trọng của vụ án, lãnh đạo công an tỉnh Thái Nguyên chỉ đạo quyết tâm tìm ra thủ phạm một cách sớm nhất.
Để ổn định tình hình, nhanh chóng huy động lực lượng, triển khai các phương án truy tìm manh mối và hung thủ.
Cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Thái Nguyên với quyết tâm cao đã huy động thêm nhiều lực lượng.
Từ tỉnh đến xã, tiến hành đồng bộ nhiều biện pháp điều tra truy xét, truy tìm hung thủ.
Cơ quan điều tra thành lập nhiều tổ công tác, hướng đến nhiều mũi điều tra, bắt đầu tìm hiểu xung quanh những mối quan hệ.
Của nạn nhân và gia đình cho thấy bà Ký là người hiền lành, không mâu thuẫn với bà con làng xóm.
Con trai bà là anh Cường làm giám đốc công ty tư nhân.
Chuyên về đồ cơ khí. Vợ chồng anh Cường cũng không có mâu thuẫn hay xích mích với ai. Cuộc sống gia đình anh tương đối đầy đủ.
Như vậy, phải chăng hung thủ đột nhập vào chỉ nhằm để cướp tài sản của gia đình?
Các hướng điều tra tập trung vào đối tượng giết người nhằm cướp tài sản.
Tại sao hung thủ lại biết đúng thời điểm cả nhà đi vắng, chỉ còn bà Ký ở nhà để ra tay?
Phải chăng hung thủ là người quen hoặc nắm rất rõ quy luật sinh hoạt của gia đình anh Cường?
Ngôi nhà ba tầng của gia đình nạn nhân nằm ngay sát quốc lộ 3, mật độ dân cư rất đông đúc.
Hơn nữa, được trang bị hệ thống cửa sắt, hàng rào sắt kiên cố.
Phía sau nhà được xây bức tường cao, để đột nhập được vào bên trong ngôi nhà là vô cùng khó khăn.
Khi nhận được thông tin vụ án, xác định đây là vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Đối tượng dùng thủ đoạn truy sát nạn nhân đến cùng.
Địa bàn gây án nằm ngay khu dân cư đông, sát đường quốc lộ.
Đối tượng gây án có thể là người địa phương nhưng cũng có thể là người nơi khác.
Vì vậy, cơ quan cảnh sát điều tra đã huy động tối đa lực lượng, ra soát các đối tượng nổi cộm trên địa bàn.
Mặt khác, các trinh sát có kinh nghiệm đi các tỉnh ngoài xác minh.
Tiến hành khám nghiệm pháp y, điều tra hiện trường, dựng chân dung đối tượng.
Trên cơ sở hiện trường và những thông tin thu thập ban đầu.
Các điều tra viên nhận định đối tượng phải là người thông thuộc địa bàn nơi nạn nhân sinh sống.
Và các địa bàn lân cận.
Vì vậy, những đối tượng có tiền án tiền sự, thanh niên chơi bời lêu lỏng trên địa bàn.
Và các vùng lân cận đều được cơ quan điều tra giả soát kỹ lưỡng ngay từ đầu.
Nhiều tổ công tác cùng tiến hành điều tra những đối tượng nghiện hút mới ra tù.
Những đối tượng nghi vấn từ tỉnh ngoài đến làm ăn tại địa phương.
Công tác điều tra từ mọi hướng được tiến hành khẩn trương, chặt chẽ.
Cùng với việc đó, một tổ trinh sát đi khắp các cửa hàng kinh doanh vàng bạc.
Xác minh và đón lõng đối tượng đi tiêu thụ tăng vật.
Tuy nhiên, sau nhiều ngày bóng dáng đối tượng vẫn biệt tăm.
Quả là khó khăn cho cơ quan điều tra bởi hiện trường bị xáo trộn sau khi gia đình nạn nhân phát hiện.
Nên chưa tìm ra các dấu vết hung thủ để lại hiện trường.
Điều tra từ quần chúng nhân dân cũng không có nhân chứng nào phát hiện sự việc bất thường.
Trước khi xảy ra vụ án.
Hung thủ giết người không những quá tàn bạo mà còn rất xảo quyệt.
Không để lại dấu vết dù là dấu vân tay trên vật chứng tại hiện trường.
Rất nhiều giả thiết được đặt ra như thách thức các trinh sát trong cuộc truy tìm tội phạm.
Thông tin từ các hướng điều tra liên tục được đưa về.
Chiếc điện thoại liên tục đổ chuông đón nhận các thông tin mới.
Mặc dù đã giả soát rất kỹ, nhưng dường như hung thủ đã kịp cao chạy xa bay.
Vụ án đã có lúc rơi vào bế tắc, nhưng sức ép từ quần chúng nhân dân rất lớn về một vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Chưa từng xảy ra ở nơi đây.
Với quyết tâm cao độ, cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Thái Nguyên không ngại khó khăn, vất vả.
Ngày đêm lên đường theo những thông tin dù là nhỏ nhất.
Vụ án đang lúc rơi vào ngõ cụt thì trinh sát đã tìm được một nhân chứng cung cấp thông tin quan trọng.
Vào hôm bà Ký bị sát hại, người này đi qua nhà nạn nhân và có nhìn thấy một người thanh niên bịt mặt kín như ninja.
Dáng người cao gầy, đen, đeo khẩu trang kín.
Đội mũ đi từ phía sau nhà anh Cường rồi bình thản đi bộ về phía đường quốc lộ.
Phần vì bận công việc, phần vì giữa ban ngày ban mặt nên người này không nghĩ hắn là cướp.
Thông tin quan trọng này khiến cơ quan điều tra một lần nữa tập trung rà soát lại số đối tượng tình nghi có hình dáng giống như nhân chứng mô tả.
Qua đó, thấy nổi lên đối tượng Nguyễn Trọng Quỳnh, sinh năm 1990, là hàng xóm sinh sống chỉ cách nhà nạn nhân khoảng 100 mét.
Quỳnh là thành phần lêu lỏng, cờ bạc, từng có một tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Tuy nhiên, ngay trong đêm xảy ra án mạng, cơ quan điều tra cũng đã vào nhà mời đối tượng này lên làm việc, thì lúc đó Quỳnh không có nhà.
Sau khi nhận được điện thoại của người nhà, Quỳnh đã chủ động lên cơ quan công an và bình tĩnh trình bày rất hợp lý về việc sử dụng thời gian vào thời điểm xảy ra vụ án.
Như đi ra khỏi nhà lúc mấy giờ, gặp ai, làm gì để làm bằng chứng ngoại phạm.
Qua lời khai ban đầu, thấy không có gì đặc biệt, cơ quan điều tra cho Quỳnh về.
Cuộc họp khẩn cấp nhằm điều tra xác minh sâu hơn về đối tượng Nguyễn Trọng Quỳnh diễn ra.
Ban chuyên án đã điều các tổ trinh sát, điều tra viên một mặt theo dõi mọi hoạt động của Quỳnh, mở rộng điều tra những sinh hoạt, mối quan hệ của đối tượng này.
Mặt khác đi xác minh những bằng chứng ngoại phạm mà Quỳnh đã từng khai trước cơ quan điều tra.
Qua công tác điều tra cho thấy.
Quỳnh là đối tượng.
Có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Mặc dù đã có vợ con.
Nhưng Quỳnh là người lười lao động.
Chỉ ham mê cờ bạc và tụ tập với đám bạn xấu.
Thời gian trước đây, do nợ nần vì cờ bạc, Quỳnh đã phải đặt xe máy lấy một số tiền.
Nhưng gần đây lại thấy Quỳnh đã chuộc được xe về và tụ tập ăn chơi với đám bạn.
Đặc biệt, những thông tin Quỳnh khai ban đầu với cơ quan điều tra đều không hợp lý.
Sau khi củng cố thêm nhiều chứng cứ.
Cơ quan điều tra xác định Nguyễn Trọng Quỳnh chính là nghi can số 1 gây ra vụ cướp của giết người táo bạo.
Chiều tối ngày 3 tháng 7 năm 2000.
Cơ quan công an đã tiến hành bắt khẩn cấp Quỳnh khi đối tượng này đang có dấu hiệu bỏ trốn.
Tại cơ quan công an, Nguyễn Trọng Quỳnh không hiểu vì sao mình bị bắt.
Bởi lần trước lên làm việc với cơ quan điều tra.
Quỳnh đã khai rất rõ chi tiết các bằng chứng ngoại phạm của mình và đã được ra về.
Không lẽ gì bị bắt.
Đối diện với cán bộ điều tra, Quỳnh lì lợm nhất định không nhận tội.
Dáng người nhỏ nhắn, khuôn mặt với quay hàm bạnh ra, đối tượng tỏ thái độ bất hợp tác.
Tuy nhiên, trước thái độ cứng rắn và những kinh nghiệm đối phó với những tội phạm cứng đầu.
Trước những bằng chứng không thể chối cãi về những cái gọi là bằng chứng ngoại phạm của y đã bị lật tẩy.
Cuối cùng Nguyễn Trọng Quỳnh đã phải cúi đầu nhận tội.
Khoảng 15 h ngày 30 tháng 6 năm 2000.
Nguyễn Trọng Quỳnh ngủ dậy đang ngồi hút thuốc lào ở hiên nhà.
Thì bị mẹ là bà Thúy mắng vì tội cờ bạc nợ nần để chủ nợ gọi điện đến nhà đòi tiền.
Do xe máy bị cắm ở hiệu cầm đồ, nợ đến ngày phải trả mà không biết lấy đâu ra tiền.
Quỳnh nảy sinh ý đồ đi trộm cắp tài sản.
Quanh xóm chỉ có nhà anh Cường là khá giả.
Hơn nữa, giờ này anh Cường đã đi làm, vợ con anh đã đi du lịch mấy ngày nay.
Chỉ còn bà Nguyễn Thị Ký, mẹ anh Cường ở nhà.
Quỳnh lập tức lên kế hoạch đột nhập nhà anh Cường để trộm cắp tài sản.
Hắn chuẩn bị một chiếc găng tay phao xốp, một chiếc găng tay giả da màu đen.
Một con dao rựa bằng sắt đã cũ có sống dao dày.
Bản to, chuỗi dao bằng sắt cho vào ba lô.
Quỳnh cẩn thận bịt khẩu trang kín mặt, đội mũ lưỡi chai sùm sụp rồi đeo ba lô đi bộ ra đường quốc lộ 3.
Rẽ vào đường xóm Hiệp Đồng.
Khi đến tường rào bằng sắt phía sau nhà anh Cường, quan sát không thấy có người qua lại.
Quỳnh đeo găng tay rồi trèo qua mái tôn và nhảy xuống vườn sau nhà anh Cường.
Thấy cửa nhà sau hé mở, Quỳnh lách người đi vào trong nhà.
Tại gian nhà bếp có hai chiếc xe mô tô dựng gần nhau.
Chìa khóa vẫn cắm ở ổ khóa.
Hắn mở cốp xe, lấy ví da nữ bên trong có khoảng 150.000 đồng tiền lẻ, rồi cho vào ba lô.
Quỳnh tiếp tục qua cửa lách vào phòng tầng 1 thì thấy bà Ký ngồi ở ghế ngoài phòng khách nhìn ra đường.
Quỳnh lẻn qua cửa lên tầng 2 và tầng 3 lục xoát.
Lấy được một chiếc điện thoại di động Nokia 1202 cho vào ba lô.
Sau đó Quỳnh quay xuống tầng 1 phát hiện chiếc két sắt ở dưới gầm cầu thang phía tủ phòng khách.
Quỳnh liền dùng dao rựa cậy kết sắt nhưng không được.
Hắn quay xuống bếp, lấy một chày gỗ rồi dùng chày đóng vào dao tiếp tục cậy cửa kết sắt.
Lúc này nghe tiếng động, bà Ký đi về phía gầm cầu thang, Quỳnh núp vào phía sau tủ.
Khi bà Ký đi vào kiểm tra không phát hiện, lại quay ra phòng khách.
Thì Quỳnh đi từ phía sau, dùng sống dao tấn công vào gáy, vai, cổ bà Ký, đến lúc thấy bà Ký đã bất tỉnh.
Quỳnh lại tiếp tục vào gầm cầu thang phá kết sắt nhưng không được.
Hắn đi ra sau nhà tìm và lấy chiếc xà beng.
Dùng đầu nhọn xà beng phá kết sắt.
Sau khi phá được cửa kết sắt, Quỳnh lục xoát và lấy đi toàn bộ số tài sản trong két.
Tiền và vàng cướp được, hắn cho vào ba lô rồi đi ra cửa sắt phía sau nhà anh Cường.
Quan sát không có ai, liền nhảy ra đường bê tông rồi đi ra quốc lộ 3.
Sau khi cướp được tài sản, Quỳnh đi taxi đến hiệu cầm đồ để chuộc xe máy hết 8 triệu đồng.
Sau đó hắn đến nhà bạn rủ bạn đi mua quần áo.
Rồi đi ăn chơi như không có chuyện gì xảy ra.
Khoảng 22 giờ cùng ngày, Quỳnh thuê một phòng trọ để cất giấu tiền và số vàng cướp được.
Cùng với phương tiện, công cụ gây án, rồi khóa cửa đi về nhà ngủ.
Sáng ngày 1 tháng 7 năm 2013, Quỳnh đi xe mô tô xuống phòng trọ đã thuê.
Lấy số tiền vàng cho vào cốp xe và lấy ba lô đựng quần áo, mũ, giày găng tay, khẩu trang.
Dao cùng chiếc điện thoại Nokia 1202.
Chiếc ví da mang đi vứt giải rác để phi tang.
Từ đoạn dọc đường Khối Đại Thịnh, thị trấn Ba Bông ra bãi nghĩa trang trên đường quốc lộ mới.
Còn số vàng cùng tiền mặt là 85 triệu 301 nghìn đồng, Quỳnh cho vào túi ni lông mang về nhà cất tại góc bếp.
Nguyễn Trọng Quỳnh, sinh năm 1990, trú tại xóm Hiệp Đồng, xã Hồng Tiến, huyện Phổ Yên, tỉnh Thái Nguyên.
Quỳnh là con trai duy nhất trong gia đình có 6 chị em.
Do bố mất.
Sớm nên kinh tế gia đình khó khăn.
Tuy đã có vợ và hai con, nhưng gần đây do chơi bời cờ bạc, vợ chồng xảy ra mâu thuẫn nên đã ly hôn.
Vợ hắn dắt con về nhà bố mẹ đẻ sống.
Hiện hắn đang ở với người mẹ đã già.
Quỳnh là đối tượng không có công ăn việc làm ổn định, từng có một tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Khám xét nhà đối tượng, cơ quan điều tra phát hiện chiếc túi màu đen trong đó có 110 triệu đồng tiền mặt, 10 khuyên tai vàng, 6 nhẫn vàng.
Năm dây chuyền vàng và một dây chuyền vàng ý.
Tội ác không thể chạy khỏi lưới trời, chỉ sau 3 ngày lẩn trốn, tên cướp ninja đã lộ nguyên hình.
Để phòng trộm đột nhập vào nhà, lực lượng công an khuyến cáo người dân nên thực hiện một số biện pháp sau.
Kiểm tra lại hệ thống tường rào, gia cố đảm bảo đủ cao, đủ chắc chắn và gây khó khăn cho kẻ trộm nếu có ý định trèo qua.
Kiểm tra lại hệ thống cửa ra vào nhà cửa gồm cửa cổng.
Cửa ra vào chính, cửa ngách, cửa hậu, cửa tum và các cửa sổ, cửa chớp, đảm bảo các cửa phải được khóa chắc chắn trước khi ra khỏi nhà hoặc trước khi đi ngủ.
Sử dụng khóa cửa bằng các loại khóa an toàn, loại tốt, thương hiệu có uy tín, chống cắt phá cả từ bên trong lẫn bên ngoài.
Cất giữ phương tiện vào phòng có khóa, xe máy phải khóa cổ, khóa càng, cất riêng chìa khóa xe, chìa khóa phòng vào nơi an toàn trước khi đi ngủ.
Không để các đồ vật nhỏ gọn có giá trị như điện thoại, laptop, tiền, chìa khóa nhà, chìa khóa xe hoặc treo quần áo, có ví, túi xách gần cửa sổ, ô thoáng mà kẻ gian có thể lợi dụng dùng que câu móc lấy trộm.
Lắp đặt các thiết bị an ninh với chi tiết tiết kiệm như đèn cảm ứng tự bật sáng khi phát hiện chuyển động, chuông báo động tự động kích hoạt khi mở cửa hoặc có điều kiện thì lắp đặt hệ thống camera an ninh phù hợp.
Người dân cần đề cao cảnh giác.
Tích cực tham gia phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc tại địa phương.
Mạnh dạn tố giác tội phạm, tham gia truy bắt đối tượng phạm tội giao cho lực lượng công an khi phát hiện.
Người dân cần giữ mối liên hệ chặt chẽ với cơ quan công an cơ sở và bảo vệ dân phố, dân phòng địa phương để khi cần có thể liên hệ đề nghị trợ giúp kịp thời.
Có như vậy mới ngăn chặn được loại tội phạm này, góp phần đảm bảo an ninh trật tự tại địa phương.